Thưa quý vị, Công đoàn Công an Nhân dân hiện nay có 24.600 đoàn viên, trong đó 63% đoàn viên là công nhân lao động hợp đồng.
Làm việc tại các đơn vị hậu cần, kỹ thuật, y tế, doanh nghiệp trong công an nhân dân.
Chính vì vậy, đời sống, việc làm, thu nhập còn có nhiều khó khăn do mức lương hợp đồng lao động còn thấp.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 kéo dài gần 2 năm đã khiến cho hơn 4.000 gia đình đoàn viên công đoàn rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Và trong thời gian qua, với trách nhiệm của mình thì Công đoàn Công an Nhân dân đã chủ động triển khai các hoạt động đồng hành.
Hỗ trợ thực hiện các chính sách chăm lo cho đoàn viên và người lao động, phần nào chia sẻ bớt những khó khăn với đoàn viên.
Đặc biệt mỗi dịp Tết đến xuân về, Công đoàn Công an Nhân dân cũng triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực để chăm lo Tết cho người lao động.
Nội dung cụ thể sẽ có trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với khách mời là Trung tá Công Thanh Thảo, trưởng ban Công đoàn Công an Nhân dân.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí, trong suốt quá trình đồng hành cùng với đoàn viên công đoàn và người lao động trong Công an Nhân dân thì đồng chí có thể cho biết là hiện nay đang có những khó khăn như thế nào cần phải tập trung tháo gỡ để có thể giúp đỡ cho người lao động ở trong Công an Nhân dân có thể có được một môi trường lao động tốt hơn cũng như là thụ hưởng được các cái chính sách an sinh dành cho người lao động ạ?
Đối với cả đoàn viên và người lao động trong Công an Nhân dân thì cũng có những cái đặc thù nó khác với cả đối tượng đoàn viên và người lao động ở các cái đơn vị doanh nghiệp ở bên ngoài.
Thì trong lực lượng vũ trang thì công nhân lao động hay là hợp đồng lao động ở các đơn vị địa phương thì cùng là những cái đơn vị mà thực hiện cái nhiệm vụ là phục vụ các đơn vị và lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Chính vì vậy cho nên là đoàn viên và người lao động trong Công an Nhân dân.
Nhiều lúc đôi khi là chúng tôi cũng phải trực chiến giống như là các cái đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Ví dụ như trong cái thời gian mà dịch bệnh Covid-19 thì các cái lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Thì ở đằng sau các lực lượng tuyến đầu chống dịch đó chính là các cái đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân.
Thì cũng đã có những cái hoạt động đồng hành để hỗ trợ, phục vụ ở đằng sau các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Và đấy cũng là cái điểm mà khó khăn của đoàn viên và người lao động.
Bởi vì mức lương thu nhập thì thấp nhưng mà thời gian thì lại phải cống hiến nhiều.
Và chúng tôi cũng phải đồng hành để chia sẻ, để quan tâm, hỗ trợ cho đoàn viên.
Để động viên đoàn viên có thể yên tâm gắn bó với cả cơ quan đơn vị.
Cái thứ hai tức là về trình độ của đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân.
Thì cũng có những cái sự chênh lệch khác nhau.
Thì so với cả mặt bằng chung thì chủ yếu đoàn viên và người lao động trong công an nhân dân.
Thì cũng chủ yếu là các đồng chí mà lao động phổ thông.
Chính vì vậy cho nên là người đoàn viên cũng luôn luôn có một cái sự tự ti.
Tự ti trong công việc.
Vì vậy cho nên trong cái quá trình công tác thì có thể là cũng chưa chủ động.
Và cũng có thể chưa thể hiện được hết mình trong cái hoạt động công việc của mình.
Chính đây cũng là một cái nội dung, một cái hoạt động mà Công đoàn Công an Nhân dân.
Cũng cần phải quan tâm và chia sẻ để động viên đoàn viên.
Và vì vậy cho nên là tất cả những cái hoạt động của tổ chức công đoàn của chúng tôi.
Cũng hướng đến cái việc là động viên làm thế nào để cho người đoàn viên của mình.
Người ta tự tin trong cái công việc của mình.
Và người ta chủ động để thực hiện cái nhiệm vụ được giao.
Và chúng tôi cũng có những cái hình thức tuyên dương.
Biểu dương kịp thời những cái thành tích của họ.
Xứng đáng với những cái công lao đóng góp của họ.
Và chính vì vậy trong cái thời gian vừa qua.
Rất nhiều hoạt động của Công đoàn Công an Nhân dân.
Được đoàn viên đồng hành ủng hộ.
Và thu hút được đoàn viên và người lao động.
Ở trong Công an Nhân dân.
Và cũng có nhiều những cái hoạt động.
Mà từ cái việc làm của tổ chức công đoàn.
Mà đoàn viên người ta thêm cái việc mà gắn bó.
Với cả cơ quan đơn vị và người ta đồng hành.
Người ta sáng tạo, người ta hoàn thành được tốt cả.
Cái nhiệm vụ mà được giao.
Và một cái điểm thứ ba nữa.
Của cái đặc điểm của đoàn viên.
Và người lao động ở trong công an nhân dân.
Đó là cái mức lương thu nhập.
Của đoàn viên người lao động thì cũng còn.
Rất là nhiều cái khó khăn và đây chúng tôi.
Cũng nghĩ rằng là cũng là một cái việc.
Mà cấp ủy lãnh đạo các cấp.
Cũng như là tổ chức công đoàn.
Cũng cần có một cái sự quan tâm sâu sắc.
Chia sẻ đến đời sống và việc làm.
Của đoàn viên. Và đây cũng chính là cái tiêu chí.
Mà cũng là một cái mà nhiệm vụ.
Mà trách nhiệm của tổ chức công đoàn.
Của chúng tôi trong thời gian vừa qua.
Mà đã tổ chức những cái hoạt động đồng hành.
Chăm lo cho đoàn viên và người lao động ở trong Công an Nhân dân.
Và như đồng chí vừa chia sẻ.
Mỗi dịp Tết đến xuân về thì công đoàn.
Công an nhân dân thì luôn có rất nhiều.
Những cái hoạt động thiết thực và cụ thể.
Để có thể đồng hành cùng với người lao động trong Công an Nhân dân.
Vậy đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Các hoạt động đã và đang được.
Triển khai hiện nay ạ?
Năm nay thì cũng thực hiện cái ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng như là đồng chí Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thì Công đoàn Công an Nhân dân.
Chúng tôi cũng đã chủ động.
Mà triển khai tổ chức các cái hoạt động.
Để chăm lo Tết cho đoàn viên.
Và người lao động ở trong công an nhân dân.
Với chủ đề Tết năm 2000.
Của chúng tôi là Tết sum vầy.
Xuân gắn kết cũng như là với phương châm.
Là mọi đoàn viên công đoàn.
Trong Công an Nhân dân đều có Tết.
Và chính vì vậy thì Công đoàn Công an Nhân dân.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các cấp.
Công đoàn tổ chức các cái hoạt động.
Để chăm lo, thăm hỏi.
Cho đoàn viên và người lao động.
Trong cái dịp Tết đến xuân về.
Và thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng đã đồng hành.
Cũng như là đồng loạt.
Triển khai các cái hoạt động.
Ví dụ như tổ chức chương trình Tết Sum Vầy.
Xuân gắn kết, chợ Tết công đoàn.
Để cung cấp những cái nhu yếu phẩm.
Ngày Tết cho đoàn viên và người lao động.
Với cái mức giá bình ổn.
Cũng như là những cái mức giá ưu đãi cho đoàn viên.
Thứ hai là chúng tôi cũng triển khai.
Tổ chức những cái hoạt động ví dụ như thăm hỏi.
Chia sẻ với cả gia đình đoàn viên.
Ví dụ như là chương trình.
Cùng gia đình đoàn viên vui đón Tết.
Như chúng tôi cũng chia sẻ.
Đó là một cái hoạt động rất là ý nghĩa và nhân văn.
Chúng tôi đến thăm hỏi từng gia đình.
Mà cũng tìm hiểu.
Về cái đời sống của đoàn viên.
Và trong đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ.
Chia sẻ, ví dụ như sửa chữa.
Sang sửa nhà cửa.
Rồi là hỗ trợ những cái nhu yếu phẩm ngày Tết.
Cho gia đình của đoàn viên.
Và cùng gánh bớt những cái khó khăn.
Của gia đình đoàn viên trong cái dịp Tết.
Và cũng mong muốn là.
Qua những cái hoạt động của mình.
Thì các gia đình của đoàn viên.
Cũng có một cái Tết đầy đủ và ấm no.
Và đối với năm 2023 hiện nay.
Thì chúng tôi cũng triển khai.
Thăm hỏi là 27 gia đình.
Và mỗi một gia đình thì cũng.
Tổ chức thăm hỏi chia sẻ với nguồn lực là 6 triệu đồng.
Ít nhất là 6 triệu đồng trên một gia đình.
Ngoài ra thì cũng trong cái dịp Tết.
Xuân về này thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Là báo cáo đề xuất với cả.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng như là.
Lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để chia sẻ, hỗ trợ, thăm hỏi.
Cho khoảng độ gần 3.000 đoàn viên.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Và với mức trị giá của mỗi một suất quà.
Chúng tôi thăm hỏi hỗ trợ cũng từ.
năm trăm linh cho đến một triệu đồng
Thì đấy là cũng có những cái việc mà chúng tôi thường xuyên tổ chức.
Còn trong cái dịp Tết đến xuân về này.
Thì chúng tôi cũng báo cáo.
Cũng như là đề xuất để.
Lãnh đạo bộ cũng như là lãnh đạo.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ có những.
Hoạt động thăm hỏi, chia sẻ.
Động viên đến công nhân.
Người lao động cũng như là lực lượng.
Công an xã và cũng như gia đình.
Chính sách ở trên các cái địa bàn.
Mà có tổ chức công đoàn đóng quân.
Thì thời gian vừa rồi thì Công đoàn Công an Nhân dân.
Cũng đã báo cáo đồng chí Bộ trưởng.
Và cũng được sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Cũng đã triển khai các hoạt động thăm hỏi.
Cho bà con nhân dân, gia đình chính sách.
Lực lượng công an xã.
Và cũng như là công nhân lao động.
Ở trong Công an Nhân dân tại các địa bàn.
Của tỉnh Cao Bằng, tỉnh Hưng Yên.
Và cũng như là tỉnh Bắc Ninh.
Và một số những các tỉnh khác thì chúng tôi cũng đã báo cáo.
Để cấp ủy lãnh đạo.
Công an các đơn vị địa phương.
Cùng với cả tổ chức công đoàn.
Ở công an các đơn vị địa phương để triển khai tổ chức.
Tốt cái hoạt động này.
Và một cái hoạt động nữa thì trong cái dịp Tết đến xuân về.
Thì Công đoàn Công an Nhân dân.
Cũng chủ động mà tổ chức.
Và cũng như là phối hợp với cả.
Lãnh đạo của công an các đơn vị địa phương.
Để hỗ trợ cho đoàn viên.
Mà người lao động ở xa có cái vé.
Tàu xe để về quê ăn Tết.
Và cũng như là hỗ trợ xe cộ.
Cho đoàn viên.
Ăn Tết ở quê để trở về.
Tại doanh nghiệp để công tác.
Sau mỗi cái dịp Tết đến xuân về.
Và chúng tôi cũng đề xuất.
Với cả các cái doanh nghiệp.
Lãnh đạo các đơn vị doanh nghiệp.
Cũng hỗ trợ cho những cái tiền.
Tết tiền thưởng cho đoàn viên.
Mà người lao động.
Thì trong các doanh nghiệp ở trong Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi cũng nắm tình hình và cũng biết rằng là.
Năm 2023 này.
Thì rất là nhiều doanh nghiệp cũng đã có những cái.
Thưởng lương tháng 13 cũng rất là cao.
Và cũng hỗ trợ.
Rất là nhiều những cái chương trình và chính sách.
Đồng hành cho đoàn viên và người lao động.
Ở trong Công an Nhân dân.
Vâng ạ, thưa đồng chí, vậy thì trong năm
Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tập trung.
Vào những nhiệm vụ trọng tâm như thế nào?
Để có thể tiếp tục phát huy được vai trò của mình.
Cũng như là sẽ thực hiện ngay một hiệu quả hơn.
Lan tỏa các hoạt động.
Đồng hành cùng với các đoàn viên công đoàn.
Và người lao động trong Công an Nhân dân ạ?
Năm các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân.
Cũng triển khai thực hiện nghị quyết số.
02 của Bộ Chính trị.
Về việc đổi mới tổ chức và hoạt động.
Của Công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Cũng là năm mà lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và cũng là năm mà Công đoàn Công an Nhân dân.
Tổ chức đại hội công đoàn các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Và cũng là năm mà.
Các cấp công đoàn công dân.
Kỷ niệm 30 năm thành lập Công đoàn Công an Nhân dân.
Thì với các cái sự kiện.
Chính trị quan trọng như vậy.
Thì Công đoàn Công an Nhân dân.
Cũng đã thực hiện cái sự chỉ đạo lãnh đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và cũng là.
Của Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để xây dựng ra chương trình công tác.
Và đề ra những cái định hướng, phương hướng.
Hoạt động cho cái tổ chức hoạt động.
Của tổ chức công đoàn trong năm 2019.
Và trong đó thì chúng tôi sẽ tập trung.
Cái nhóm nhiệm vụ.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tập trung.
Các cái hoạt động để tiếp tục.
Chăm lo, đồng hành.
Cùng với đoàn viên và người lao động.
Để cải thiện điều kiện làm việc của người lao động.
Cũng như là chăm lo đời sống việc làm.
Của đoàn viên và người lao động.
Ở trong Công an Nhân dân. Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Tổ chức những cái hoạt động, những cái chương trình.
Phúc lợi cho đoàn viên người lao động.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng năm đại hội.
Thì cũng sẽ có nhiều những cái hoạt động.
Mà hướng tới chăm lo.
Lợi ích cho đoàn viên và người lao động.
để người đoàn viên và người lao động trong công an nhân dân
Sẽ được thụ hưởng thêm nhiều những cái chính sách.
Những cái ưu đãi hơn.
Và mang lại những cái giá trị tinh thần.
Nhiều hơn nữa cho đoàn viên và người lao động.
Trong Công an Nhân dân.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.